Trong đó, Đoàn Thị Phi Phụng chính là người đã dùng dao đâm Nhi tử vong. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ để khởi tố Phụng cùng với các đối tượng liên quan về hành vi giết người.